Hôm nay mùng 2 tháng 11, kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 bắt đầu chương trình họp tập trung tại nhà Quốc hội.
Trong phiên họp hôm nay, Quốc hội sẽ thảo luận tại tổ về nhiều báo cáo quan trọng.
Trong phiên làm việc buổi sáng, Quốc hội nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra về chủ trương chuyển mục đích sử dụng rừng sang mục đích khác.
Để thực hiện dự án hồ chứa nước sông Than tỉnh Ninh Thuận, dự án hồ chứa nước Bản Mông tỉnh Nghệ An.
Tiếp đó, Quốc hội thảo luận tại tổ về một số kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2020, 2021.
Kết quả thực hiện các nghị quyết của Quốc hội về kế hoạch 5 năm giai đoạn 2016-2020, phát triển kinh tế xã hội, cơ cấu lại nền kinh tế.
Tài chính quốc gia, đầu tư công trung hạn, kết quả thực hiện nghị quyết số 100 năm 2015, phê duyệt chủ trương đầu tư các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn hai nghìn.
Buổi chiều, sau khi họp bàn riêng về.
Dự thảo nghị quyết và báo cáo thẩm tra về thí điểm quản lý sử dụng đất quốc phòng, an ninh kết hợp với hoạt động lao động sản xuất, xây dựng kinh tế, công tác nhân sự.
Quốc hội thảo luận tổ về dự án luật phòng chống ma túy sửa đổi.